Thưa quý vị, hiện nay một cơn bão mạnh có tên quốc tế là Sanba giật cấp 11 đang tiến nhanh vào Biển Đông.
Đây là cơn bão diễn ra đúng vào dịp Tết Nguyên đán, thời điểm mà các cơ quan, tổ chức, người dân vui đón năm mới.
Và rất hiếm khi xảy ra các hình thái thời tiết tương tự nên sẽ có tâm lý chủ quan lơ là.
Và để công tác ứng phó với bão đạt kết quả, giảm thiểu thiệt hại, ngay trong tối ngày hôm qua 12 tháng 2.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đã có công điện đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, các bộ ngành.
Chỉ đạo thực hiện một số nội dung sau đây.
Một, thông báo cho chủ và thuyền trưởng các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí và diễn biến của bão.
Để chủ động các biện pháp phòng tránh phù hợp.
Thường xuyên theo dõi diễn biến của bão trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Giữ liên lạc với chủ các phương tiện để xử lý kịp thời các tình huống có thể xảy ra.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu và liên hệ với các quốc gia vùng lãnh thổ liên quan.
Sẵn sàng hỗ trợ ngư dân tránh trú bão khi có nhu cầu. 4.
Bộ Thông tin và Truyền thông chỉ đạo các nhà mạng viễn thông sẵn sàng phương án nhắn tin.
Tới các thuê bao di động trong khu vực bị ảnh hưởng của bão để chủ động phòng tránh.
Các cơ quan thông tấn báo chí thường xuyên cập nhật thông tin về diễn biến của bão.
Thông tin để người dân biết chủ động phòng tránh.
Tổ chức trực ban nghiêm túc suốt ngày đêm, thường xuyên báo cáo về văn phòng thường trực.
Ban Chỉ huy Trung ương Phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Vâng, thưa quý vị, như vậy hôm nay đã là ngày 28 Tết rồi.
Theo dự báo thì dịp Tết Nguyên đán năm nay, miền Bắc không rét đậm, miền Trung và Nam Bộ nắng ấm, đêm mát.
Tại miền Bắc sẽ có những vùng lạnh và se lạnh như ở Sapa, Lào Cai, Đồng Văn, Mèo Vạc của Hà Giang.
Cũng như khu vực biên giới phía Bắc.
Trong khi đó thì tại miền Nam, nhất là tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ có ngày nền nhiệt độ cao nhất lên tới 35 độ C.
Tại miền Trung ban ngày có nắng ấm, còn đêm trời mát.
Thời tiết Tết năm nay rất thuận lợi để người dân du xuân.
Ai muốn đi du lịch trong dịp Tết, muốn tắm biển thì có thể đến các bãi biển và khu du lịch nằm ở phía Nam như là Nha Trang, Vũng Tàu hay là Phú Quốc.
Ngược lại, nếu người dân ở thành phố Hồ Chí Minh và Nam Bộ muốn đón một cái Tết se lạnh, ngắm hoa đào hoa mận nở.
Thì có thể ra Hà Nội đi lên Sapa hay là Mộc Châu.
Còn ngay sau đây sẽ là những thông tin chi tiết cho các vùng trên cả nước trong ngày hôm nay.